Hồ Nyos là một hồ nằm trên miệng núi lửa tại Cameroon.
Cảnh quan của hồ rất nên thơ với mặt hồ phẳng lặng và những cánh rừng bao quanh.
Tuy nhiên, dưới đáy hồ nước này ẩn chứa một bí mật khiến nó trở thành hồ nước nguy hiểm nhất trên thế giới.
Hôm nay, ngày 21 tháng 8, cũng là ngày xảy ra thảm họa hồ Nyos 34 năm về trước.
Hãy cùng Ngày này năm xưa ngược dòng thời gian để tìm hiểu về sự kiện này.
Đây là hồ Nyos ở Cameroon.
Có phong cảnh nên thơ, hồ nước này nhẽ ra là một thắng cảnh hút khách.
Ấy thế nhưng, không một ai dám tới gần nơi đây.
Nyos được mệnh danh là hồ tử thần hay hồ nước nguy hiểm nhất thế giới.
Câu chuyện bắt đầu vào ngày 21 tháng 8 năm 1986, một ngày mà người dân làng Nios vĩnh viễn không bao giờ quên.
Nhắc tới ngày thứ năm ấy, đối với chúng tôi như là một giấc mơ hay là một cơn ác mộng.
ngày hai mươi một tháng tám năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu là ngày thứ năm bình thường như bao ngày khác đối với người dân làng neos
Sáu là ngày thứ năm bình thường như bao ngày khác đối với người dân làng Nios.
Không ai hay biết một sự kiện bất thường đang diễn ra.
Hãy thử tưởng tượng một cốc nước có ga bị lắc mạnh và bọt khí trào lên, tràn ra ngoài cốc.
Bọt khí cũng trào lên như vậy từ dưới lòng hồ Nyos.
Nó còn đồng thời đẩy khí CO2 vốn đã tích tụ lâu năm thoát lên trời.
Một lượng khí vô cùng lớn. Hồ Nyos âm thầm phát nổ.
Nghe thấy tiếng gầm réo, chúng tôi chạy vội ra khỏi lều.
Trên trời những đám khói như mây trắng dày đặc ùn ùn kéo tới. Comme s'il y avait du feu.
Chỉ mất vài phút để cơn mây độc bao phủ làng Nios.
Đám mây CO2 đậm đặc chìm xuống, đẩy không khí lên cao và cướp đi nguồn sống của mọi sinh vật dưới mặt đất.
Tôi thấy chim chóc rơi xuống, trẻ em thì ngưng thở, nhiều người khóc lóc, những người đàn ông khỏe mạnh cũng gục ngã.
Diện tích bao phủ quá lớn, tới hàng chục km, muốn chạy cũng không thể chạy thoát.
Đêm ấy, 1.700 người chết ngạt, vài làng bị xóa sổ hoàn toàn, 3.500 con gia súc gia cầm cũng bị chết.
Tôi bị ngất trong vài ngày và khi tỉnh dậy thì mẹ và chị tôi đã ra đi. On m'a répondu que c'est un lac, tout près de chez moi, qui avait explosé.
Phần lớn những người sống sót đều có triệu chứng chóng mặt và ngất xỉu, triệu chứng bị ngộ độc CO2.
Ngay sau khi xảy ra thảm họa, một nhà địa chất Cameroon phát hiện mực nước.
ngay sau khi sống sót những người sống sót đều có triệu chứng chóng mặt và ngất xỉu triệu chứng bị ngộ độc co hai
Vậy tại sao hồ Nyos lại phát nổ? Các nhà khoa học đã lập tức vào cuộc tìm câu trả lời.
Hồ Nyos chính là miệng của một ngọn núi lửa đã tắt và hình thành do nước mưa tích tụ.
Nhiệt độ ấm áp quanh năm làm cho khí CO2 tích tụ dưới đáy và không thể thoát ra.
Khi xảy ra lở đất, lớp mặt nước ấm bị lộn xuống dưới.
Con nước từ dưới đáy bị đẩy lên trên. Những bong bóng khí cuốn nước lên cao, đẩy khí CO2 thoát ra tựa như những đám mây.
Người dân đã được di tản ngay lập tức và các giải pháp kiểm soát hồ Nyos cũng được triển khai khẩn cấp.
Chúng tôi đã hỗ trợ lắp đặt các ống khử khí và hệ thống cảnh báo gần hồ để ngăn chặn các vụ việc tương tự xảy ra trong tương lai.
Đến nay, dù hàng chục năm đã trôi qua, nhưng nỗi ám ảnh về thảm họa vẫn còn đó.
Biến Nios thành một trong những địa điểm nguy hiểm nhất trên thế giới.